Để hạn chế thiệt hại, đồng thời bảo đảm sự tăng trưởng bền vững của đàn gia súc.
Tỉnh Cao Bằng đã triển khai đồng bộ các biện pháp phòng chống đói rét và dịch bệnh cho đàn gia súc khi mùa đông đến.
Chăn nuôi trâu và bò sinh sản là nguồn thu nhập chính của gia đình ông Nông Văn Hỏi.
Xóm Nà Rảng, xã Mã Ba, huyện Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng.
Hiện nay gia đình ông Hòi có 15 con trâu, bò, trong đó có 5 con bò sinh sản.
Trước khi mùa lạnh đến, ông đã gia cố, che chắn và vệ sinh chuồng trại cẩn thận sạch sẽ.
Mùa đông cũng là thời điểm có nhiều dịch bệnh xảy ra với châu bò.
Vì thế, gia đình ông Hòi luôn chuẩn bị nguồn thức ăn có đủ dinh dưỡng cho trâu bò, đồng thời tiêm chủng đúng định kỳ.
Thì mùa đông rét thì tôi che chắn chuồng trại cho chắc cho bò ấm và không bị rét. Mà có phoi và ủ chua, thường xuyên tôi cũng là ủ chua và có phoi, năm nào cũng trồng để cho bò ăn.
Nhưng mà mưa như thế, như hai mấy ngày nay tôi cũng là để làm cháo cho bò ăn.
Việc chủ động phòng chống rét cho trâu bò được lãnh đạo xã Mã Ba, huyện Hà Quảng đặc biệt chú trọng.
Yêu cầu nhân dân dự trữ chất đốt như củi, cỏ, cành cây khô để sưởi ấm đàn gia súc những ngày rét đậm rét hại.
Thường xuyên vệ sinh chuồng trại, đảm bảo chuồng nuôi gia súc luôn khô ráo, không đọng nước.
Chỉ đạo cán bộ thú y.
Viên hướng dẫn nhân dân ủ chua thức ăn cho gia súc, bổ sung muối ăn phù hợp với thể trọng trâu bò.
Những năm trở lại đây thì cái nhận thức của bà con nhân dân trên địa bàn xã Mã Ba là đã được nâng lên.
Cho nên là về cái công tác chuẩn bị cho các biện pháp phòng chống đói rét trong mùa đông là người dân cũng đã chủ động.
Nhất là về che chắn chuồng trại này, rồi là thực hiện cái công tác di chuyển chuồng trại và dự trữ thức ăn cho.
Tỉnh Cao Bằng hiện có tổng đàn trâu bò hơn 223.000 con.
Ngành nông nghiệp tỉnh Cao Bằng đã chủ động lồng ghép các nguồn vốn được giao.
Hỗ trợ vật tư cho các hộ chăn nuôi thuộc diện nghèo, vùng sâu vùng xa để phòng chống đói rét cho châu bò.
Tập huấn cho mạng thú y viên xã về cách phòng chống rét cho gia súc.
Cung ứng đầy đủ kịp thời các loại vaccine, dụng cụ cần thiết phục vụ cho công tác tiêm phòng vật nuôi khi có dịch bệnh xảy ra.
Đã tổ chức thành lập đoàn đi kiểm tra về một số huyện trọng điểm về có đàn gia súc cao.
Về công tác tiêm phòng thì mỗi năm thì tôi thực hiện là tiêm phòng hai đợt.
Và trong đợt hai vừa rồi thì chúng tôi cũng đang triển khai chỉ đạo quyết liệt.
Nhất là tăng cường công tác kiểm tra và chỉ đạo các trạm chăn nuôi thú y là phải thực hiện các biện pháp đồng bộ.
Và tuyên truyền cho bà con nhân dân về việc tác dụng của việc tiêm phòng để phòng chống dịch bệnh cho đàn vật nuôi.
Việc chủ động tập trung triển khai các biện pháp phòng.
Chống đói rét dịch bệnh cho gia súc đúng thời điểm sẽ hạn chế thấp nhất những thiệt hại về kinh tế.
Góp phần bảo đảm sự phát triển bền vững đối với lĩnh vực chăn nuôi của tỉnh Cao Bằng.
Đồng thời cũng là cách tốt nhất để đảm bảo lợi ích về kinh tế cho người chăn nuôi.